Thăm và chúc Tết Ngân hàng Chính sách Xã hội, Thủ tướng nhấn mạnh với mạng lưới hoạt động trải rộng toàn quốc.
Và tổ chức giao dịch trực tiếp tại gần 11 điểm giao dịch xã.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đã huy động được trên 194.000 tỷ.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đã hoàn thành tốt mục tiêu mà chính phủ đề ra.
Với tư duy phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Nên chúng ta đã quan tâm nhiều đến an sinh xã hội.
Sau 16 năm hoạt động, Ngân hàng Chính sách Xã hội đã cho vay trên 34,1 triệu hộ nghèo.
Và đối tượng chính sách khác được vay vốn ưu đãi, góp phần giúp trên 5,1 triệu lượt hộ vượt qua ngưỡng nghèo.
Phát biểu tại gặp mặt, Thủ tướng đã chúc mừng đội ngũ cán bộ và lãnh đạo ngân hàng đã nỗ lực cố gắng.
Là bàn tay nối dài của Đảng, Nhà nước, quan tâm đến đối tượng yếu thế trong xã hội.
Thủ tướng đề nghị Ngân hàng Chính sách Xã hội cần thực hiện tốt hơn nhiệm vụ được giao.
Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Chính sách Xã hội cần tiếp tục thực hiện chủ trương giảm nghèo bền vững.
Tiếp tục đẩy lùi tín dụng đen, hỗ trợ nhân dân trong sản xuất.
Bên cạnh đó, cần kiểm tra giám sát việc thực hiện vay vốn, đẩy mạnh hơn nữa ứng dụng công nghệ để giảm chi phí.
Trước đó, Thủ tướng đã trồng cây lưu niệm tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh nhằm hưởng ứng Tết trồng cây.